Vào thời điểm càng về cuối năm, dự báo tệ nạn đánh bạc có chiều hướng gia tăng. Công an huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái đang triển khai các biện pháp nhằm kìm giữ và ngăn chặn loại tội phạm này.
Mới đây nhất, tại thôn Cáp Con, xã Viễn Sơn, huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái, tổ công tác đội điều tra tổng hợp công an huyện Văn Yên phối hợp với công an xã Viễn Sơn đã phát hiện, bắt quả tang một nhóm 9 đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa, được thua bằng tiền, thu giữ tại chỗ gần 30 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tang vật liên quan.